Tại bãi biển Thuận An, huyện Phú Vang, Thừa Thiên Huế, đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Thuận An và Hải đội 2, Bộ đội Biên phòng Thừa Thiên Huế phối hợp tổ chức lễ phát động và ra quân hưởng ứng chiến dịch làm cho thế giới sạch hơn.
Sau lễ phát động, cán bộ chiến sĩ đoàn viên thanh niên của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Thừa Thiên Huế cùng 300 đoàn viên thanh niên thuộc thị đoàn thị trấn Thuận An, xã đoàn Phú Thuận cùng chi đoàn các trường trung học phổ thông, trung học cơ sở Thuận An đã tham gia thu dọn rác thải dọc bờ biển và khu rừng phòng hộ ven biển Thuận An.
Đây là hoạt động đầy ý nghĩa nhân văn, góp phần làm sạch môi trường biển, đồng thời nâng cao nhận thức trong cộng đồng về việc bảo vệ môi trường sống theo hướng bền vững, chủ động ứng phó với biến đổi khí hậu với khẩu hiệu hành động là hãy chung tay và nâng cao ý thức hơn nữa trong công cuộc bảo vệ môi trường.
Sau đợt phát động hưởng ứng chiến dịch lần này, tất cả các đơn vị thuộc Bộ đội Biên phòng Thừa Thiên Huế sẽ đồng loạt tổ chức phát động các hoạt động hưởng ứng chiến dịch làm cho thế giới sạch hơn vào các buổi sáng thứ Bảy, Chủ nhật hàng tháng.
các đơn vị thuộc bộ đội biên phòng thừa thiên huế sẽ đồng loạt tổ chức phát động các hoạt động trong các buổi sáng thứ bảy chủ nhật hàng tháng